Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm báo được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, ngày 25 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tổ chức hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng, đánh giá tình hình, kết quả.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và trang 3 báo Nhân dân số ra ngày hôm nay. Tiếp tục thông tin về lũ quét sạt lở đất tại một số tỉnh miền núi phía Bắc trong những ngày vừa qua.
Các báo số ra ngày hôm nay đưa tin mới nhất về thiệt hại về người và của, cũng như nhiệm vụ khẩn trương khắc phục hậu quả.
Trên báo Lao động là bài viết Mưa lũ tại các tỉnh phía Bắc khẩn trương khắc phục hậu quả, ổn định đời sống người dân.
Mưa lũ trong 3 ngày qua đã khiến nhiều địa bàn các tỉnh Hà Giang, Lai Châu, Lào Cai bị nước lũ, đất đá sạt lở cô lập.
Tính sơ bộ đến 18 h ngày 25 tháng 6 đã có 25 người chết, mất tích, thiệt hại tài sản lên tới hơn 110 tỷ đồng.
Từ hôm qua ngày 25 tháng 6, công việc khắc phục hậu quả đã được cơ quan phòng chống thiên tai và các địa phương trên khẩn trương triển khai.
Thông tin riêng tại Lai Châu, trên báo Tuổi Trẻ có bài viết Lai Châu tan hoang theo lũ ống.
Tính đến chiều tối ngày 25 tháng 6, địa phương này đã ghi nhận có đến 11 người chết, 11 người mất tích, 7 người bị thương.
Thiệt hại về vật chất ước tính lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Đến tối ngày hôm qua, quốc lộ 4D đoạn từ Lào Cai đi Lai Châu vẫn chưa thể thông xe.
Dự báo hôm nay 26 tháng 6 vẫn tiếp tục mưa to ở một số tỉnh phía Bắc và mưa lớn đến hết ngày 27 tháng
Sóng sạch World Cup và nạn xâm phạm bản quyền là bài viết đáng chú ý được đăng trên trang 8 báo Nhân dân.
Là giải vô địch bóng đá thế giới quy mô lớn nhất, quy tụ các đội tuyển và cầu thủ xuất sắc nhất hành tinh.
Được tổ chức 4 năm một lần nên dễ hiểu vì sao World Cup có sức hấp dẫn vô cùng lớn.
Đối với người hâm mộ.
Tại nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Thế nhưng niềm vui của khán giả từ việc được theo dõi những trận cầu đỉnh cao trên sóng truyền hình cả nước.
Rất dễ có thể sẽ phải kết thúc sớm nếu xã hội và các cơ quan chức năng không ngăn chặn được vấn nạn xâm phạm bản quyền.
Đang diễn ra tràn lan trên mạng xã hội và một số phương tiện truyền thông đại chúng.
Sau ngày thi Trung học phổ thông quốc gia đầu tiên, các báo hôm nay đều có bài viết về chủ đề này.
Báo Lao động có bài viết ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018, an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Tỷ lệ dự thi trên tổng số đăng ký môn ngữ văn đạt tỷ lệ 99,55%, tỷ lệ môn toán là 99,52%. Tổng số thí sinh vi phạm quy chế thi là 45 thí sinh.
Tuy nhiên, trong ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 diễn ra đã có 11 thí sinh tại các tỉnh Lai Châu, Hà Giang không thể đến dự thi đầy đủ do mưa lũ và sạt lở đất nghiêm trọng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và các địa phương đang nỗ lực khắc phục các hậu quả do mưa lũ để kỳ thi được diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế và bảo đảm quyền lợi cho thí sinh.
Cũng trong ngày thi đầu tiên này, Tây Bắc tan hoang, hàng ngàn sĩ tử đi thi trong mưa, lũ lớn sẽ cung cấp đầy đủ thêm bức tranh của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của các em năm nay.
Quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên trang 7 báo Sài Gòn Giải Phóng. Còn nhận định xung quanh đề thi và nội dung đề thi năm nay, báo Tuổi Trẻ có bài viết cần cơ chế thoáng.
các bạn có thể tìm đọc trên trang bảy báo sài gòn giải phóng
Việt Nam đang phải đối phó với sự bùng nổ các vụ kiện phòng vệ thương mại mà trong đó Hoa Kỳ đang là nước có số vụ điều tra nhiều nhất.
Báo Công Thương có bài viết gỡ rào cản phòng vệ thương mại.
Đến nay đã có 132 vụ việc phòng vệ thương mại của nước ngoài đối với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Thị trường điều tra nhiều nhất đối với Việt Nam là Hoa Kỳ với 25 vụ.
Đại diện Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương khuyến nghị, trước khi các vụ việc xảy ra, các doanh nghiệp nên chủ động phòng tránh bằng cách tìm hiểu rõ pháp luật.
Xu hướng kiện phòng vệ thương mại của nước nhập khẩu.
Khi xảy ra vụ việc, các doanh nghiệp cần chủ động đối phó với vụ kiện như thuê luật sư tư vấn, phối hợp chặt chẽ với hiệp hội, cơ quan nhà nước và tham gia kháng kiện một cách rõ ràng, thống nhất đến cùng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.